Cứu của Đại học Sydney, Australia, số động vật đã chết thuộc các loài động vật có vú, chim và bò sát. Chúng bị chết vì lửa thiêu hoặc môi trường sống bị mất vì cháy rừng. Gấu túi đặc biệt bị ảnh hưởng, có tới 30% loài này đã chết ở bờ biển Trung Bắc, bang New South Wales. Loài này bị thương vong lớn là do khả năng di chuyển rất chậm. Hiện diện tích cháy rừng tại Australia đã lên tới hơn 5 triệu hecta. Các chuyên gia dự báo sẽ mất nhiều thập kỷ, động vật hoang dã ở Australia mới được khôi phục lại số lượng thời trước đợt cháy rừng hiện nay. Thưa quý vị, mùa di cư lớn nhất thế giới đã bắt đầu tại Trung Quốc với dự báo khoảng 440 triệu lượt người di chuyển trong dịp Tết Nguyên đán.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tới thời điểm này, ngành đường sắt Trung Quốc đã bán ra hơn 300 triệu vé tàu, phục vụ người dân về quê đoàn tụ cùng gia đình để đón Tết Nguyên đán.
Riêng trong ngày 2 tháng 1 vừa qua, các phòng vé của ngành đã lập kỷ lục với 16,33 triệu vé được bán ra.
Vé được bán thông qua dịch vụ đặt vé trực tuyến.
Dự kiến có khoảng 440 triệu lượt hành khách di chuyển trong dịp Tết Nguyên đán này.
Thái Lan đang có kế hoạch xây dựng thêm 421 cơ sở trữ nước trên toàn quốc để chuẩn bị đối phó với tình trạng thiếu nước được coi là trầm trọng nhất trong vòng 10 năm qua.
Các cơ sở này gồm những dự án nguồn nước mới với các quy mô lớn, trung bình và nhỏ, giúp tăng công suất chứa nước thêm 942 triệu mét khối. ปีนี้แรง สุดเลย
Cùng với việc phát triển nguồn cung nước, người dân cũng phải sử dụng nước một cách thông minh. Theo khuyến.
Người dân cần sẵn sàng đối phó với hạn hán nghiêm trọng, dự kiến sẽ bắt đầu trong tháng 1 và kéo dài tới tận nửa năm 2000.
Iceland 11 năm liên tiếp đứng ở vị trí đầu tiên trong bảng xếp hạng của Diễn đàn Kinh tế Thế giới về bình đẳng giới, tiếp đó là ba quốc gia Bắc Âu, Na Uy, Phần Lan và Thụy Điển.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới nhận định trong 153 nước được khảo sát, Canada và Mỹ dậm chân tại chỗ trong tiến trình nâng cao bình đẳng giới, đặc biệt khi xét về cơ hội và sự tham gia vào nền kinh tế.
Dự báo phải mất 151 năm để Canada và Mỹ có thể san bằng cách biệt về giới.
Chỉ số bất bình đẳng giới được Diễn đàn Kinh tế Thế giới đưa ra từ năm 2006 trên cơ sở khảo sát 4 nhân tố gồm sự tham gia vào nền kinh tế, trình độ học vấn, sức khỏe và nâng cao quyền năng về chính trị. Trung Đông.